Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An và công an huyện Tương Dương.
Vừa đồng loạt gia quân triệt xóa 5 điểm phức tạp về ma túy trên địa bàn xã Lượng Minh.
Bắt giữ 5 đối tượng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Vào tối ngày 9 tháng 11, tại bản Đửa và bản Minh Thành, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Lực lượng công an đã đồng loạt gia quân triệt xóa 5 điểm phức tạp về ma túy, bắt 5 đối tượng.
Gồm Vi Khăm Là, Lô Văn Khương đều trú bản Đửa, Lương Văn Nguyên, Kha Văn Duyên, Lương Văn Hoàn.
Cùng chú bản Minh Thành. Tăng vật thu giữ gồm một nửa bánh heroin, 400 viên ma túy tổng hợp.
Súng kíp, dao và nhiều vật chứng liên quan.
Quá trình bắt giữ đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ cũng như người dân trên địa bàn.
Hôm nay, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 24 bị can.
Về các tội danh đánh bạc và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Làm rõ số tiền đánh bạc hơn 1.500 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây đánh bạc qua mạng tại Nghệ An là đối tượng Nguyễn Trọng Linh.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Nam Đàn.
Còn Nguyễn Quốc Sơn sinh năm 1985, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Là đối tượng cầm đầu điều hành toàn bộ đường dây đánh bạc lớn này.
Quá trình bắt giữ, cơ quan công an thu giữ hai xe ô tô, ba máy tính, năm máy tính bảng.
Bảy điện thoại di động, 7 thẻ ATM và 5 tỷ 368 triệu đồng tiền mặt.
Phong tỏa đối với 9 tài khoản ngân hàng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Bước đầu xác định tổng tăng số trong đường dây tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Từ tháng 5 năm 2021 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021 là hơn 1.500 tỷ đồng.
Cũng tại tỉnh Nghệ An, mới đây công an huyện Quế Phong phối hợp với tổ tuần tra kiểm soát.
Phòng chống ma túy công an tỉnh và đồn biên phòng Hạnh Dịch vừa bắt giữ đối tượng.
Vận chuyển trái phép 6 bánh heroin.
Theo đó, khi Lô Văn Miền sinh năm 1984 đang vận chuyển ma túy.
Thì bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ tại chỗ.
Tăng vật thu giữ gồm 6 bánh heroin có khối lượng hơn 2,1 kg.
Tại cơ quan công an, Miền khai nhận là được thuê mang số ma túy nói trên ra Hà Nội.
Còn tại tỉnh Bình Định, Công an thị xã Hoài Nhơn vừa tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với bốn đối tượng về các hành vi cướp tài sản.
Và cướp giật tài sản.
Các đối tượng gồm Nguyễn Thanh Sang sinh năm 1993, Nguyễn Văn Thành sinh năm 1989.
Cùng chú tại tỉnh Bình Phước, Ngô Vinh sinh năm 1992, trú tại tỉnh Quảng Nam.
Và Nguyễn Văn Dương sinh năm 1992 trú tại tỉnh Tây Ninh đã thực hiện một số vụ cướp giật dây.
Chuyền vàng của những người đi trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận thị xã Hoài Nhơn.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện nhiều vụ cướp và cướp giật tài sản.
Tại tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó nổi lên một số đối tượng với hành vi trộm cắp vặt nhưng hậu quả để khắc phục tài sản là rất lớn.
Đặc biệt vào thời điểm cuối năm, loại tội phạm này hoạt động càng phức tạp hơn.
Người dân cần nêu cao cảnh giác, phòng ngừa, bảo vệ tài sản.
Đây là số tăng vật trong vụ trộm dây cắp điện do đối tượng Khuất Văn Tân và Tạ Văn Dũng.
Đều trú tại xã Thống Nhất, thành phố Hạ Long gây ra.
Để thực hiện được hành vi, các đối tượng chuẩn bị kìm cộng lực, bao tải và các vật thiết yếu.
Đến những chỗ không có người thì cắt các đoạn dây cáp chạy nổi trên mặt đất.
Thậm chí chúng còn lần theo các loại dây ngầm để cắt và lấy lõi đồng đem bán. Về cái tội trộm cắp tài sản công cộng thì ở trên địa bàn chúng tôi thì vừa qua nó cũng đã nổi lên tình trạng là các đối tượng trộm cắp dây cáp điện, nó liên quan đến trộm cắp ở các cái bãi đất trống, các cái khu dự án dân cư chưa đi vào ở và cái đường điện đang.
Chờ thì là các đối tượng lợi dụng những tình trạng là không có ai trông coi này và sử dụng xẻng rồi đào các cái dây điện từ đó lên để cắt và bán.
Vì cái đặc điểm của tài sản này rất dễ tiêu thụ ở các điểm phế liệu.
Nhưng mà cái thiệt hại để mà khắc phục thì nó rất là lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nông Văn Huấn, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thành phố Hạ Long.
Với tội danh trộm cắp tài sản.
Để có tiền tiêu xài, Huấn đã điều khiển xe máy.
Đi lang thang tìm sơ hở để trộm cắp.
Khi thấy nhiều khung sắt hình hộp tại quầy bar trong bãi tắm Sun World.
Thuộc khu vực phường Bãi Cháy, Huấn thấy không có người nên lấy tài sản buộc lên xe máy định tẩu tán.
Thì bị lực lượng công an phát hiện.
Tại cơ quan công an, Huấn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Bản thân em, bởi vì em là con nghiện, không có tiền tiêu xài.
Theo thống kê của Công an thành phố Hạ Long.
Từ đầu năm 2021 đến nay, cơ quan điều tra đã tiến hành làm rõ trên 50 vụ liên quan đến tội phạm trộm cắp.
Hầu hết đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Thiếu tu dưỡng đạo đức, lười lao động hoặc nghiện ma túy, nghiện game.
Mặc dù là do cái ảnh hưởng của dịch Covid.
Nhưng mà vẫn còn.
Một số loại tội phạm diễn biến cũng còn phức tạp.
Ví dụ như là khi hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản.
Thì về tất cả các phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Thì chúng tôi đều có những cập nhật và thông báo kịp thời.
Đến từng tổ dân, khu phố và đến tất cả các cơ quan doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Và tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp.
Trong cái việc kết hợp giữa phòng ngừa xã hội với lại phòng ngừa nghiệp vụ.
Do vậy là đã phát huy được sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Và được sự đồng tình của quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long nhận định.
Trong thời gian tới, nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tình hình tội phạm trộm cắp tài sản sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi, liều lĩnh hơn, trộm cắp có tổ chức.
Lực lượng công an thành phố Hạ Long sẽ tăng cường công tác bám địa bàn.
Quản lý đối tượng.
Tuy nhiên, mỗi người dân.
Cũng cần nâng cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Bắc Giang liên tiếp xảy ra các vụ thảm án.
Gây rúng động và bàng hoàng trong dư luận quần chúng nhân dân.
Mà nguyên nhân chính xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Những vụ án đau lòng xảy ra không chỉ cảnh báo về sự lệch lạc.
Trong nhận thức, lối sống của một số đối tượng.
Mà còn là bài học đáng suy ngẫm về mối quan hệ và văn hóa ứng xử trong mỗi gia đình.
Sau 53 giờ tiến hành điều tra truy bắt.
Ban chuyên án.
Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng Trần Văn Hiếu.
Sinh năm 1976, tạm trú tại thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang.
Là đối tượng gây ra vụ thảm án giết ba người.
Là bố, mẹ và em gái.
Xảy ra vào ngày 22 tháng 10 tại xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phận bản Bùn Ba, xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, lời khai nhận của Hiếu về lý do ra tay sát hại chính những người thân nhất trong gia đình.
Đã khiến dư luận càng thêm bất bình. Thù ở cái chỗ là bắt em nhận.
Cái chỗ nhận không phải là con đi tù về rồi, xong là trước kia thì không cho em gặp con em lần nào, xong là về nhà lại giấu có con đi đâu với, xong lại nó cho một cái thằng khác đến đóng giả là bắt em phải nhận liên tục trong thời gian từ lúc về từ ngày 13 đến ngày 22.
Thế em bức xúc quá không chịu được xong mới xảy ra cái chuyện hôm đấy uống rượu. Trước đó vào đầu tháng 10 năm 2021.
Thông tin về việc tại xóm trước thôn Thống Nhất, xã Bắc Lý, huyện Hiệp Hòa.
Xảy ra vụ án giết người.
Gây hoang mang cả một vùng quê yên bình.
Đối tượng là Nguyễn Quốc Yên đã cướp đoạt mạng sống của chính vợ mình bằng những nhát búa chí mạng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận chỉ vì mâu thuẫn cá nhân trong đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Không tìm được tiếng nói chung trong thời gian dài.
Đối tượng đã sinh lòng ghét bỏ.
Đến 8 giờ tối ngày 17 tháng 10.
Hai vợ chồng đối tượng xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Dẫn tới việc đối tượng dùng búa và dao sát hại vợ rồi bỏ trốn.

Đó tính riêng trong tháng 10 năm 2021 đã xảy ra 3 vụ.
Tất cả các vụ án này đều là giết người do nguyên nhân xã hội.
Mà nguồn gốc xuất phát từ những mâu thuẫn trong gia đình, vợ chồng, con cái không tìm được hướng giải quyết.
Tội ác do mâu thuẫn gia đình rất khó xác định trước.
Vì nhiều mâu thuẫn vốn âm ỉ tồn tại lâu dài dần làm hủy hoại các mối quan hệ.
Hậu quả của những vụ án này thường rất lớn.
Không chỉ tước đoạt đi mạng sống của người thân.
Mà hệ lụy sau đó còn là nỗi đau, nỗi mất mát không thể bù đắp.
Khiến cho con mất cha, vợ mất chồng, kẻ vướng vào lao lý.
Thực hiện hành vi đáng tiếc gây thiệt hại đến sức khỏe và tính mạng cho người khác trong gia đình.
Thứ hai nữa là những cái mâu thuẫn này phải được chia sẻ trong các thành viên trong gia đình.
Để đưa ra những cái lời khuyên, khuyên răn để giải quyết mâu thuẫn ngay từ trong gia đình.
Cái thứ ba nữa là các cấp chính quyền địa phương, các tổ chức chính trị xã hội.
Nơi mà xảy ra những mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn.
Thì phải vào cuộc.
Tình trạng các vụ thảm án xuất phát từ nguyên nhân mâu thuẫn gia đình.
Không phải là chuyện có thể giải quyết nhanh chóng.
Nhưng hy vọng rằng qua mỗi vụ án sẽ là bài học cảnh tỉnh cho mỗi người.
Về việc thay đổi cách nhận thức, lối sống.
Và quan trọng hơn là bài học về sự quan tâm, sẻ chia.
Để không còn những vụ án đau lòng xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở của Phạm Duy Khánh.
trú tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Phạm Duy Khánh.
Nguyên là cán bộ kho quỹ của phòng giao dịch của một ngân hàng.
Tại địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Có mối quan hệ quen biết với nhiều người ở huyện Bố Trạch.
Từ tháng 3 đến tháng 10 năm 2020, Khánh đã đề nghị nhiều người trên địa bàn.
Giao tiền cho Khánh để làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng lấy lãi.
Các khoản vay đáo hạn có thời gian ngắn khoảng từ 2 đến 7 ngày.
Nhưng lãi suất cao, theo thỏa thuận từng gói vay từ 1 đồng đến 2 đồng.
1 triệu đồng một ngày.
Khi đã lấy được tiền, Khánh không thực hiện dịch vụ đáo hạn.
Mà sử dụng vào mục đích khác để chiếm đoạt.
Được biết trước đó đã có 13 người dân ở địa bàn huyện Bố Trạch.
Tố cáo Phạm Duy Khánh về hành vi vay tiền để làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng.
Chiếm đoạt số tiền hơn 19 tỷ đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Đối tượng Nguyễn Như Tuấn, Nguyễn Như Thanh, Đinh Văn Thăng, Đinh Văn An.
Và Nguyễn Công Chiến cùng chú tại xã Nhật Tân, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Vừa bị công an huyện Kim Bảng tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi đánh bạc.
Tối ngày 30 tháng 10, trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên.
Địa bàn, lực lượng công an bắt quả tang 5 đối tượng đang sát phạt nhau.
Dưới hình thức chơi ba cây ăn tiền tại nhà ở của Đinh Văn Hải.
Trú tại thôn 6 xã Nhật Tân.
Tại hiện trường thu giữ hơn 12 triệu đồng, một bộ tú lơ khơ và nhiều vật chứng.
Có liên quan đến việc đánh bạc.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành.
Kiểm tra đột xuất quán karaoke Sen Hồ ở đường Lý Thái Tổ, phường Tân Lợi.
Và phát hiện quán đang hoạt động chui, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Thời điểm kiểm tra quán karaoke Sen Hồ, đoàn công tác phát hiện một nhóm nam nữ thanh niên.
Gồm 8 người đang tụ tập ăn nhậu, hát karaoke tại phòng số 3 và tất cả đều không đeo khẩu trang.
Ngay sau đó, đoàn kiểm tra đã lập biên bản sự việc, tạm giữ một giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Một giấy phép kinh doanh karaoke và test nhanh cho toàn bộ số người trên.
Những người có mặt tại đây đến từ nhiều địa phương khác nhau.
Và đặc biệt là có nhiều cô gái tuổi đời còn rất trẻ, mới chỉ 15, 16 tuổi.
Năm bánh heroin cùng với 6.000 viên ma túy tổng hợp là vật chứng được lực lượng phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Và công an huyện Gia Bình thu giữ khi phá chuyên án tại xã Đại Bái, huyện Gia Bình.
Bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Hai đối tượng là Vũ Tùng Dương, 43 tuổi, ở xã Đại Bái, huyện Gia Bình.
Và Hà Xuân Trường, 18 tuổi, ở huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Thủ đoạn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy của các đối tượng rất tinh vi.
Lắp nhiều lớp cửa sắt kiên cố, hệ thống camera dày đặc.
Thường xuyên thay đổi số điện thoại liên lạc để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ việc nhóm thanh niên cầm dao và mã tấu đuổi chém nhau.
Gây náo loạn mất an ninh trật tự trên địa bàn vào tối mùng 1 tháng 11 vừa qua.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã lập chuyên án đấu tranh.
Tạm giữ 19 đối tượng, tiến hành khởi tố 3 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày 1 tháng 11, Phạm Văn Sang và Đoàn Phương Đông.
Cùng chú tại xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt, điều khiển hai xe mô tô.
chở theo một người tên là phạm văn sang
Bảo Khanh trên đường Hùng Vương thì bất ngờ bị nhóm thanh niên chặn đầu.
Rồi sử dụng mã tấu đuổi chém liên tiếp vào người gây thương tích.
Hậu quả, Đông bị thương vùng đỉnh đầu, đùi phải, lưng dưới, bả vai và tay trái.
Còn Sang và Khanh không bị thương tích.
Lực lượng công an đã nhanh chóng tổ chức truy bắt ngay trong đêm các đối tượng liên quan.
Trần Nguyên Anh Bảo và Tô Tiền Duy là hai đối tượng cầm đầu chủ mưu.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp 5 đối tượng trú tại tỉnh.
Về hành vi cướp tài sản và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Khuya ngày 2 tháng 11, sau khi bị công an xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch bắt và lập biên bản.
Về hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người có nguy cơ mắc dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, không đeo khẩu trang khi tham gia giao thông và tạm giữ phương tiện.
Đối tượng Lê Cước sinh năm 1985, trú tại tỉnh Đồng Nai đã gọi thêm 4 người.
Mang dao đến trụ sở công an xã đập phá, gây thiệt hại một số cửa kính, máy tính, quạt.
Và cướp chiếc xe máy mình bị giữ, nhưng cả nhóm đã bị công an huyện Nhân Trạch bắt sau đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Minh Chiến, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trước đó Trần Minh Chiến và cha ruột của mình là ông Trần Minh Cảnh.
Có mâu thuẫn với nhau trong cuộc sống gia đình.
Trong cuộc nhậu với hàng xóm, ông Cảnh đã nhờ Quách Văn Nhí và Nguyễn Quốc Vinh sang khuyên bảo và dạy dỗ con mình.
Ngày 20 tháng 10, sau khi nhậu xong, ông Cảnh cùng Nhí và Vinh về đến nhà của mình thì thấy Chiến cũng vừa về đến nhà.
Thấy vậy Nhí đi đến đứng đối diện với Chiến mắng và rồi dùng tay tát vào mặt Chiến.
Bị đánh vô cớ, Chiến đi thẳng vào trong nhà lấy một con dao bấm đâm vào vùng bụng của Nhí nhiều nhát gây thương tích nặng.
Nhí được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 26.
Cục Viễn thông thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết là người dùng cần cảnh giác khi nhận cuộc gọi từ đầu số quốc tế.
Theo Cục Viễn thông cho biết, những cuộc gọi từ đầu số nước ngoài thường là nháy máy để người dùng gọi lại, phát sinh cước viễn thông ngoài ý muốn hoặc là có mục đích lừa đảo.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có, Cục Viễn thông khuyến cáo người sử dụng cần lưu ý một số điểm sau.
Các cuộc gọi, tin nhắn từ quốc tế về sẽ hiển thị dấu cộng hoặc 00 ở đầu và hai số tiếp theo không phải là 84, mã nước Việt Nam.
Đối với các cuộc gọi giả danh công an, viện kiểm sát, ngân hàng hoặc thông báo có quà từ bưu điện, người dùng tuyệt đối không thực hiện bất cứ yêu cầu nào.
Người dùng cũng không chuyển tiền hoặc cung cấp thông tin cá nhân cho người lạ qua điện thoại.
Trong trường hợp này, người dùng cần tắt máy ngay và trình báo ngay cho cơ quan công an để xử lý, hoặc thông báo đến số điện thoại trực ban hình sự 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn tám nghìn năm trăm sáu mươi của cục cảnh sát hình sự bộ công an để được hướng dẫn kịp thời
Đối với các cuộc gọi nháy máy từ số quốc tế, Cục Viễn thông khuyến cáo người dùng không nên gọi lại, chỉ nên gọi lại khi biết chắc chắn đó là số điện thoại của người thân ở nước ngoài.
Cảnh giác ở mức tối đa đối với những cuộc gọi đến từ số điện thoại lạ.
Thưa quý vị, trận thi đấu bóng đá giữa đội tuyển Việt Nam và Nhật Bản trong khuôn khổ vòng loại World Cup 2022 sẽ được chính thức diễn ra.
Vào ngày mai, ngày 11 tháng 11, để đảm bảo thực hiện tốt nhất công tác phòng chống dịch, Bộ Công an và lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Đã thống nhất triển khai ứng dụng thẻ căn cước công dân có tích hợp dữ liệu tiêm chủng để kiểm soát người ra vào sân vận động Mỹ Đình.
Và ngay trong chiều nay, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam và Ban Quản lý Sân vận động Quốc gia Mỹ Đình triển khai việc thiết lập hệ thống thiết bị máy móc và tổng duyệt cụ thể các phương án phân luồng khi công dân đến làm thủ tục vào sân.
Theo đó, tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, lực lượng chức năng đã thiết lập 3 phân luồng khán giả.
Trong đó tại luồng 1, công dân chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip đã được tích hợp các thông tin về tiêm chủng, xét nghiệm là có thể đáp ứng được điều kiện khi vào sân.
Tại luồng 2, công dân sử dụng ứng dụng VNeID đã được tích hợp các thông tin tiêm chủng, xét nghiệm.
Đây cũng là lần đầu tiên việc kiểm soát khán giả vào sân vận động được thực hiện theo cách thức này.
Và mỗi cổng có 3 luồng kiểm soát. Thế và trong tất cả cái việc khán giả đến thì sẽ được hướng dẫn. Công an thành phố Hà Nội trong cái thời gian vừa qua cũng đã phối hợp với Sở Y tế đã cung cấp các cái nguồn dữ liệu về số công dân đã được tiêm chủng, và cũng hy vọng rằng trong một thời gian trong quá trình kiểm soát thì khán giả sẽ được phục vụ một cách tốt nhất.
Ngay trong chiều nay, nhiều tình huống dự báo khán giả làm thủ tục vào sân cũng đã được diễn tập.
Trong đó, đảm bảo tất cả hệ thống trang thiết bị quét mã QR trên căn cước công dân phải nhanh, chính xác để việc kiểm soát tại sân vận động đơn giản và thuận tiện cho người dân.
Đã chuẩn bị 15 cái máy quét cái mã QR code trên thẻ căn cước công dân.
Đồng thời là bố trí 30 cán bộ để thường trực tại các luồng ra vào để thực hiện cái việc kiểm soát.
Việc quét mã QR code trong vòng khoảng 3 giây thì máy nó sẽ hiện báo kết quả.
Và đối với việc mà dùng cái phần mềm VNeID thì chúng ta sẽ thực hiện cái việc quét.
Việc quét đó nó sẽ mất khoảng tầm 10 giây.

Đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng đề nghị người dân.
Cần chủ động cài đặt ứng dụng, kê khai thông tin đầy đủ, chính xác trên ứng dụng VNEID.
Hoặc tại website sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Công dân không có thẻ căn cước công dân gắn chip hoặc không sử dụng điện thoại di động.
Thì cần mang theo thông báo số định danh cá nhân do công an nơi cư trú xác nhận.
Giấy chứng nhận tiêm chủng covid mười chín, giấy xét nghiệm còn hiệu lực và làm thủ tục tại luồng riêng.
Lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người dân cần đến trước 2 tiếng để hoàn tất các thủ tục.
Bắt đầu từ 15 giờ ngày hôm nay, mỗi lít xăng đã tăng từ 550 đến 660 đồng lên sát mức là 25.000 đồng.
Và dầu diesel giữ nguyên giá trong khi dầu mazut giảm. Theo điều chỉnh giá bán lẻ trong nước của Liên Bộ Công Thương Tài chính vào ngày 10 tháng 11, giá xăng E5 RON 92 là 23.660 đồng một lít, tăng 550 đồng, RON 95 là 24.990 đồng một lít, tăng 660 đồng. Với đợt tăng lần này, giá xăng trong nước đã có đợt tăng thứ 5 liên tiếp từ đầu tháng 9 đến nay.
Mỗi lít xăng RON 95 đã đắt thêm 3.900 đồng so với cách đây 2 tháng.
còn e năm ron chín mươi hai thêm gần ba tám trăm linh đồng